Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân với những nội dung đáng chú ý sau đây.

Tiếp tục minh bạch hóa hệ thống pháp luật, bảo đảm quyền được tự do lựa chọn phương thức giải quyết tranh chấp, bảo đảm tính hiệu lực của các bản án và phán quyết của trọng tài. Ngày 11 tháng 5, đại diện Bộ Tài chính cho biết, lũy kế thu ngân sách nhà nước 4 tháng đầu năm 2018 ước đạt 446.400 tỷ đồng, bằng gần 34% dự toán năm, tăng trên 12% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, thu nội địa đạt 368.100 tỷ đồng, bằng hơn 33% dự toán năm, tăng 14,5% so với cùng kỳ năm ngoái. Không kể các khoản thu có tính chất đặc thù, số thu nội địa ước đạt 281.400 tỷ đồng, bằng trên 32% dự toán năm, tăng gần 11% so với cùng kỳ năm trước. Theo Bộ Tài chính, về thu nội địa, ước tính cả nước có 50 trên 63 địa phương thu nội địa đạt tiến độ dự toán trên 32%. Trong đó, 34 địa phương thu đạt trên 35% dự toán năm, 46 trên 63 địa phương thu cao hơn so với cùng kỳ, 19 địa phương thu thấp hơn so với cùng kỳ. Qua thực hiện công tác thanh tra, kiểm tra, đã kiến nghị xử lý thu vào ngân sách nhà nước trên 1.900 tỷ đồng, số đã thu nộp vào ngân sách nhà nước gần 790 tỷ đồng. Năm học 2018-2019, lượng thí sinh vào lớp 10 ở thành phố Hồ Chí Minh tăng gần 30.000 thí sinh so với năm trước. Do vậy, tỷ lệ chọi vào các trường điểm ở thành phố Hồ Chí Minh cũng cao hơn. Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến quyết định chọn nguyện vọng của các em học sinh. Ghi nhận của phóng viên tại một số trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ điều chỉnh nguyện vọng của các lớp trung bình từ 30%, có lớp đến 70% số học sinh, đa số là hạ nguyện vọng so với đăng ký lúc đầu. Nhiều thí sinh đã thay đổi nguyện vọng chọn trường tỷ lệ chọi cao để làm mục tiêu phấn đấu. Theo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh, định hướng giảm dần chỉ tiêu vào công lập và phân luồng vào trường trung cấp chuyên nghiệp dạy nghề, nên năm nay tỷ lệ tuyển vào lớp 10 công lập dự kiến khoảng 70%. Học sinh được đăng ký 3 nguyện vọng ưu tiên để xét tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập. Ở mỗi trường, điểm chuẩn nguyện vọng 2 cao hơn điểm chuẩn nguyện vọng 1 và điểm chuẩn nguyện vọng 3 cao hơn điểm chuẩn nguyện vọng 2 không quá 1 điểm. Thí sinh dự tuyển vào lớp 10.
Kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 45 tại Kazan, Liên bang Nga năm 2019. Cuộc thi tay nghề quốc gia lần thứ 10 có 6 hội đồng thi quốc gia do đại diện các bộ Công Thương, Văn hóa Thể thao và Du lịch, Xây dựng, Giao thông Vận tải, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố Hà Nội làm chủ tịch hội đồng thi.
Thời gian thi trong 2 ngày, ngày 16 và ngày 17 tháng 5 năm 2018, với 520 thí sinh dự thi đến từ 56 đoàn, gồm 5 bộ ngành trung ương, một tập đoàn, hai hiệp hội và 48 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Kỳ thi sẽ có 24 nghề thi chính thức và hai nghề trình diễn.
Bên cạnh mục đích tuyển chọn cho đội tuyển quốc gia, kỳ thi tay nghề quốc gia lần thứ 10 nhằm tôn vinh lao động trẻ có tay nghề, khuyến khích năng lực sáng tạo, bồi dưỡng nâng cao tay nghề, góp phần nâng cao chất lượng nguồn lực quốc gia. Trong phần tin quốc tế, kỳ vọng trước thềm hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều. Pháp thuyết phục Iran duy trì.
Bản Shinzo Abe đã hoan nghênh tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump, bày tỏ hy vọng cuộc gặp sẽ giúp đạt tiến triển trong vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc, vốn là ưu tiên hàng đầu của Tokyo.
Nhật Bản sẽ thực hiện mọi nỗ lực nhằm hướng tới sự thành công của cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Triều và hướng đến việc giải quyết những vấn đề liên quan đến Triều Tiên.
Để đạt được mục tiêu này, điều quan trọng nhất là hợp tác giữa Nhật Bản với Mỹ, cùng với Hàn Quốc, Trung Quốc, Nga và cộng đồng quốc tế.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã hoan nghênh việc Singapore được lựa chọn là địa điểm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều là tiến triển tích cực nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp này từ cả hai phía.
Trung Quốc trông đợi kết quả tích cực của cuộc gặp. Đây là bước đi quan trọng để thúc đẩy phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên và con đường dẫn đến một giải pháp chính trị cho vấn đề bán đảo Triều Tiên, cũng như hiện thực hóa một giai đoạn hòa bình và trật tự lâu dài trong khu vực.
Trong khi đó, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cũng đánh giá cuộc gặp là bước đi ý nghĩa tiến tới hòa bình.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Singapore nêu rõ, nước này vui mừng được đăng cai tổ chức cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều vào ngày 12 tháng 6 tới, song không cho biết thêm chi tiết.
Hai phái đoàn đàm phán Trung Quốc và Mỹ vừa nhóm họp tại Washington với hy vọng sẽ tháo gỡ bất đồng lớn về thương mại giữa hai nền kinh tế hàng đầu thế giới.
Truyền thông sở tại dẫn lời một quan chức Bộ Tài chính Mỹ cho biết cuộc gặp giữa phái đoàn thương mại Mỹ Trung Quốc trong ngày 11 tháng 5 nhằm tiếp nối cuộc thảo luận hồi tuần trước tại Bắc Kinh và chuẩn bị cho chuyến thăm sắp tới của Phó Thủ tướng Lưu Hạc.
Tuy nhiên, nguồn tin không cho biết thêm thông tin về cuộc gặp cũng như thời gian cụ thể chuyến thăm của ông Lưu Hạc.
Phát biểu trong phiên điều trần trước Quốc hội Mỹ ngày 10 tháng 5, Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross cũng thông báo phái đoàn cấp cao Trung Quốc sẽ đến Washington trong tuần tới.
Đồng thời hy vọng sẽ đạt được bước tiến xa hơn trong cuộc gặp.
Tuy nhiên, theo một số nguồn tin thân cận khác, phái đoàn quan chức cấp thấp hơn sẽ tới Washington trước và chuyến thăm của Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc sẽ lùi lại sau đó ít ngày.
Đến nay, Mỹ và Trung Quốc vẫn chưa đạt được nhất trí trong một loạt các vấn đề thương mại song phương.
Lo ngại thỏa thuận hạt nhân với Iran sụp đổ, các nước châu Âu, đặc biệt là Nga, Pháp và Đức vừa có những hoạt động ngoại giao nhằm tìm kiếm giải pháp cứu vãn thỏa thuận lịch sử này.
Trong tuyên bố mới đây, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết sẽ duy trì thỏa thuận và thuyết phục Iran đàm phán bổ sung.
Phát biểu trong một sự kiện tại Đức mới đây, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết đang nỗ lực thuyết phục Tehran tiếp tục duy trì thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015, bất chấp sự thoái lui của Mỹ.
Chúng ta không nên từ bỏ những gì chúng ta đạt được cách đây 3 năm.
Mỹ, Israel và Ả Rập Xê Út có những lý do để tin rằng thỏa thuận hạt nhân Iran.
Là chưa đầy đủ. Vậy thì hãy tiến hành đàm phán để bổ sung các điều khoản khác, đem lại sự an tâm hơn cho tất cả các bên.
Tuy nhiên, các bên liên quan cần duy trì sự ổn định trong khu vực Trung Đông và tránh các xung đột không đáng có.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo, người vừa trở về từ Bình Nhưỡng, đã lên kế hoạch gặp gỡ các đối tác châu Âu, Trung Đông và châu Á để tìm cách gây sức ép buộc Iran trở lại bàn đàm phán bổ sung.
Tuy nhiên, cho đến nay, Iran vẫn từ chối đàm phán lại.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF vừa kêu gọi quyên góp khoản ngân sách nhằm hỗ trợ trẻ em ở vùng Kasai thuộc Cộng hòa Dân chủ Congo.
Theo báo cáo mới nhất, khoảng 770.000 trẻ em, trong đó 400.000 trẻ bị suy dinh dưỡng nặng, đang cần hỗ trợ tại đây.
Phát biểu trong cuộc họp báo, người phát ngôn của UNICEF, ông Christopher Boulierac cho biết cơ quan này đã đề nghị khoản ngân sách trị giá 88 triệu đô la Mỹ để xây dựng các chương trình hỗ trợ cho trẻ em ở vùng Kasai.
Tuy nhiên tới nay, UNICEF mới chỉ nhận được khoảng 25% của ngân sách đề nghị này.
Cũng theo đại diện của UNICEF, có nhiều nguyên nhân dẫn tới tình trạng suy dinh dưỡng ở trẻ nhỏ tại tỉnh Kasai.
Năm 2016, bạo lực bùng phát ở quốc gia châu Phi này.
Cuộc xung đột giữa quân đội Cộng hòa Dân chủ Congo và nhóm phiến quân Kamwina Nsapu đã buộc 1,5 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
Giờ đây, khi xung đột đã lắng xuống, hàng trăm nghìn người đã trở về, nhưng tình trạng an ninh lương thực đang ở mức báo động.
Nhiều khu vực ở vùng Kasai không thể trồng trọt trong hai mùa vừa qua do ảnh hưởng của chiến tranh, trong khi các trung tâm y tế đã bị phá hủy.
Thành phố Paju ở Hàn Quốc trở thành địa điểm thu hút sự chú ý của thế giới khi đây là nơi tổ chức hội nghị thượng đỉnh liên triều lịch sử vào hồi tháng 4.
Theo đó, lượng khách du lịch đổ về đây tăng đột biến trong những ngày qua, khiến Pachu trở thành một địa điểm du lịch không thể bỏ qua khi đến Hàn Quốc.
Thành phố Paju thuộc tỉnh Gyeonggi, phía bắc Seoul, Hàn Quốc, gần sát với Triều Tiên.
Nơi đây có một ngôi làng có tên là Imjingak, được xây dựng từ năm 1972, chỉ cách đường biên giới khoảng 7 km.
Ngôi làng này là biểu tượng của niềm hy vọng thống nhất giữa hai miền Triều Tiên.
Sau khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh liên triều năm 2018 được tổ chức tại Panmunjom hồi tháng 4, đã có rất nhiều người đến thăm khu vực này.
Tại đây, du khách có thể được trở về những ngày tháng lịch sử.
Thời điểm chiến tranh xảy ra gây chia rẽ hai miền Nam Bắc.
Đây là một trong những biên giới được canh giữ nghiêm ngặt nhất trên thế giới, nhưng không khí nơi đây vô cùng bình yên.
Để thúc đẩy du lịch trong khu vực, chính phủ Hàn Quốc đã có những kế hoạch cụ thể để tạo ra nhiều điểm hấp dẫn hơn và tăng thêm các lễ hội hàng năm trong thành phố.
Với hy vọng hòa bình và thống nhất giữa hai miền, Paju có thể thu hút nhiều du khách hơn nữa trong tương lai.
In the region.
Phần cuối chương trình là những thông tin văn hóa đáng chú ý.
Tối qua 11 tháng 5, tuyến phố đi bộ thứ hai của thủ đô đã chính thức khai mạc.
Tuyến phố đi bộ nằm trên phố Trịnh Công Sơn sẽ diễn ra hàng tuần vào 19 h 30 phút tối thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Thời gian thí điểm đến hết năm 2018, sau đó sẽ quyết định nên mở rộng hay thu hẹp quy mô tổ chức.
Đây sẽ là nơi diễn ra các hoạt động nghệ thuật, biểu diễn âm nhạc từ dân gian đến đường đại, từ nghệ thuật đường phố đến nghệ thuật chuyên nghiệp như ca trù.
Sẩm, chầu văn, hát chèo, nhạc cụ dân tộc, âm nhạc đương đại, triển lãm tranh ảnh, trưng bày các tác phẩm nghệ thuật, tổ chức các trò chơi dân gian và nhiều loại hình văn hóa nghệ thuật khác.
Bên cạnh đó là các hoạt động kinh doanh dịch vụ, thương mại, du lịch, phục vụ nhu cầu vui chơi, giải trí, nghỉ ngơi của nhân dân và du khách. Mình cảm thấy khi tổ chức cái phố.

Tạo thêm không gian vui chơi công cộng cho người dân.
Tuyến phố đi bộ Trịnh Công Sơn sẽ được diễn ra hàng tuần gần công viên nước Hồ Tây, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội vào 19 h 30 phút thứ Sáu, thứ Bảy và Chủ nhật.
Dự kiến tuyến phố được triển khai thí điểm đến hết năm.
Thưa quý vị và các bạn, Nhà hát Cải Lương Trung ương đã đồng hành cùng đất nước một thế kỷ.
Cũng một thế kỷ qua, các nhân viên nhà hát luôn mong muốn có một sân khấu riêng để phục vụ khán giả.
Mà không phải đi thuê địa điểm với giá thành cao.
Trong một thế kỷ qua, nhà hát luôn nỗ lực vượt qua khó khăn, tìm tòi, sáng tạo, nỗ lực giữ gìn nghệ thuật truyền thống.
Không ngừng phấn đấu, đóng góp quan trọng cho những thành tựu của nền văn hóa nghệ thuật nước nhà.
Tuy nhiên, do sân khấu biểu diễn xuống cấp nghiêm trọng đã khiến hoạt động của nhà hát gặp nhiều khó khăn.
Nhà hát chúng tôi vẫn chưa có một cái rạp để diễn.
Ngoài cái trụ sở.
Làm việc hàng ngày và một hai cái sân khấu nho nhỏ để tập thôi.
Chứ không đủ cái tiêu chí để đón khán giả đến xem.
Thành ra là mỗi một chương trình chúng tôi đều phải đi thuê.
Thuê rạp bây giờ thì kinh phí khá lớn.
Và tất cả các chương trình chúng tôi đều đi thuê và đều phải di chuyển cái hệ thống trang thiết bị của mình đi.
Thành ra là cái sự chủ động của nó không được tốt.
Đa số cái thời gian biểu diễn của chúng tôi thì chúng tôi lưu diễn ở các địa phương.
Ở các cái làng xóm.
Thì ở đó cái điều kiện để có một cái sân khấu chuyên nghiệp là không có.
Chúng tôi phải dựng những cái sân khấu ngoài trời.
Thành ra là những cái tác phẩm mà chúng tôi hết sức tâm huyết để dàn dựng thì nó.
Khi đưa đến cho người xem nó không được toát lên toàn bộ những cái vẻ đẹp vốn có của nó.
Do khó khăn về sàn biểu diễn chuyên nghiệp.
Rất nhiều nghệ sĩ đã phải sống tạm bợ đủ nghề.
Để nuôi khát khao ngày được đứng trên sân khấu của chính nhà hát để phục vụ quần chúng.
Vẫn phải tập, vẫn phải vật lộn với những.
Có những buổi 3 buổi liền.
Sáng chiều và tối đi diễn.
Dưới cái cơ sở vật chất này các bạn thấy đứng hiện nay bây giờ đã đang nóng thế này rồi.
Có những hôm đến 39, 40 độ.
Nhưng anh em chúng mình vẫn đổ mồ hôi.
Vẫn cứ lao động nghệ thuật hăng say.
Làm sao có những tác phẩm hay nhất đến với công chúng.
Làm sao để lôi khán giả, lôi công chúng lại.
Để cho nghệ thuật sân khấu cải lương nó không mất đi.
Vẫn giữ được cái hồn cốt, cái cốt cách của nghệ thuật sân khấu.
Để sáng tạo và biểu diễn nghệ thuật cải lương.
Các nghệ sĩ đang rất cần có một sân khấu để được biểu diễn, cống hiến và phục vụ nhân dân.
Để duy trì và phát triển nền nghệ thuật cải lương của nước nhà.
Nếu như trước đây bạn đọc rất khó khăn trong việc tìm mua sách ngôn ngữ Đức tại Việt Nam.
Thì nay có thể dễ dàng tìm kiếm các loại sách này tại các nhà sách.
Để độc giả hiểu hơn về sách của nước Đức.
Viện Goethe đã tổ chức chương trình.
Giới thiệu sách và tác giả với các nhà xuất bản Việt Nam.
So với nhiều ngôn ngữ khác.
Tiếng Đức tuy khá quen thuộc với người dân Việt Nam.
Thông qua một số lượng lớn lao động Việt Nam tại Đức.
Nhưng số lượng sách nguyên bản tiếng Đức lại rất ít.
Hầu như không thể tìm thấy trong các hệ thống phát hành sách thông thường.
Trong khi đó, nhu cầu học tiếng Đức đang có xu hướng tăng cao.
Trong giới thanh niên, sinh viên Việt Nam hiện nay.
Chương trình đã giới thiệu đến các nhà xuất bản Việt Nam.
Cũng như độc giả, những tác giả và những cuốn sách nổi tiếng.
Nước Đức nhằm tạo cơ hội để các độc giả Việt Nam có thêm.
Những thông tin và hiểu biết hơn về nước Đức và nền văn học của nước Đức.
Ngày 11 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với.
Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel tổ chức lễ bàn.
Giao hệ thống Wi-Fi công cộng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Sau một thời gian hợp tác, Viettel đã thực hiện đầu tư lắp đặt.
Hệ thống 37 điểm phát sóng wifi công cộng trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Trị, gồm các trung tâm hành chính công và các điểm.
Du lịch nổi tiếng của tỉnh Quảng Trị như bãi tắm Cửa Việt.
Thành phố Quảng Trị, địa đạo Vĩnh Mốc, cầu Hiền Lương.
Cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Thánh địa La Vang.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9, Nghĩa trang liệt sĩ.
Quốc gia Trường Sơn với giá trị đầu tư 2 tỷ đồng.
Tất cả các điểm phát wifi đều sử dụng đường truyền cáp quang.
Để kết nối. Tốc độ mỗi đường là 40 megabit trên giây.
Thiết bị Wi-Fi cho phép trên mỗi băng tần kết nối tối đa.
Người dùng tại một thời điểm. Thông qua hệ thống.
Wifi công cộng này, người dân và du khách tại Quảng Trị.
Có thể truy cập internet, tra cứu thông tin, sử dụng.
Các ứng dụng hành chính công hoàn toàn miễn phí.